Tập trung đầu tư cải tạo trường lớp, cơ sở vật chất luôn xanh sạch đẹp. Các hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án lần lượt được triển khai như phát động phong trào viết thư trong học sinh toàn trường để đạt nguyện vọng, mong muốn về sự thay đổi của thầy cô, trường lớp, vẽ tranh về ngôi trường mà em mong muốn, lắng nghe những ý kiến đóng góp từ phụ huynh, từ chính các thầy cô giáo trực tiếp đứng lớp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng nắm bắt cái tình cảm, tâm tư nguyện vọng của các con bằng cách là chúng tôi đã triển khai cho các con viết thư về thể hiện cái mong muốn, cái mong muốn của mình về một trường học hạnh phúc, để từ đó chúng tôi nắm bắt được cái tình cảm, cái tâm tư nguyện vọng.
Hàng ngàn lá thư của các em học sinh đã được gửi đến các cô giáo và ban giám hiệu nhà trường.
Những nét chữ non nớt, giản dị, bày tỏ tâm tư.
Nguyện vọng, ước muốn rất chân thành của các em đã khiến các cô giáo nhận ra rất nhiều điều.
Những việc làm hàng ngày của mình, những mục tiêu, phương pháp không đúng cách đã vô tình lấy đi niềm hạnh phúc của các học sinh và của chính mình khi mỗi ngày đến lớp.
Khi mà được nắm được cái tâm tư nguyện vọng của các em học sinh cũng như là thông qua chuyên đề, chúng tôi đưa ra những cái thông điệp yêu thương, an toàn.

Trình là được, nhưng chúng ta chưa hiểu được cái tâm tư nguyện vọng của các em. Thế và khi mà được hiểu được cái tâm tư nguyện vọng của các em rồi và qua cái.
Xử lý tình huống mà chuyên đề chúng tôi, thông điệp của chúng tôi đưa ra đấy.
Những cái tình huống đấy thì mỗi giáo viên đều phải nghĩ rằng là đều mình cần phải thay đổi.
Chỉ trong khuôn khổ một lớp học thôi, nhưng nếu giáo viên không bao quát, không nỗ lực.
Chắc chắn sẽ có những học sinh bị bỏ rơi, bị ở bên lề ngay trong chính lớp học của mình.
Năm học nào trong lớp của cô giáo Nguyễn Thị Hường cũng có vài em học sinh thuộc diện khó khăn trong tiếp thu kiến thức.
Năm nay, cô còn có thêm một học sinh thực sự khó khăn cả về vận động cũng như trí tuệ.
Và điều này là một thách thức không nhỏ đối với cô giáo Hường.
Nhất là khi mục tiêu đổi mới phương pháp dạy học để không bỏ rơi một học sinh nào trong lớp.
Đang trở thành một yêu cầu, một thông điệp quan trọng.
Lan tỏa từ ban giám hiệu cho đến.
Từng giáo viên chủ nhiệm.
Không đi được, nhưng bạn ấy có thể viết bài, đọc bài và chơi cờ vua. Năm nào thì cũng có từ 1 đến 2 học sinh và năm nay là năm đầu tiên mà có một em mà thực sự khó khăn về vận động, thì năm nay là một năm rất là vất vả đối với lại trực tiếp tôi là giáo viên chủ nhiệm.
Bên cạnh việc dạy chữ cho em rồi này, dạy cho em tập nói này, dạy cho em tập viết này.
Rồi dạy cho em hòa nhập.
Khi mà đầu năm vào thì em lại còn chưa phát âm được, em không nói được.
Hôm nay chào cô được như thế là em cũng đã cố gắng rất là nhiều.
Nếu như trước đây, các giáo viên thường chỉ bàn về nỗ lực tạo ra sinh khí cho các giờ học.
Nhưng có sinh khí mới.
Chỉ thu hút được nhiều học sinh chứ chưa thể thu hút được tất cả học sinh.
Mà mục tiêu không bỏ rơi học sinh nào trong lớp.
Chính là cần chinh phục được tất cả các em học sinh trong lớp.
Đối với một giáo viên trẻ như tôi.
Thì tôi nghĩ rằng là mình nên bắt đầu từ những điều đơn giản nhất.
Đó chính là chúng ta hãy mang lại cái niềm vui, niềm hạnh phúc cho học sinh mỗi ngày tới trường.
Và để mang được niềm vui hạnh phúc cho học sinh mỗi ngày đến trường.
Thì đầu tiên là chúng ta cần phải tạo cho các em một không khí lớp học thật sự là vui.
Tươi, cho các em thực sự thấy yêu thích môn học của mình.
Và từ yêu thích môn học của mình thì các em sẽ có sự tự tìm tòi.
Tự khám phá và tự chiếm lĩnh lấy cái kiến thức đó.
Và giáo viên sẽ chỉ là người hỗ trợ.
Để một tiết dạy thực sự thành công, đem lại hứng thú cho học sinh.
Trong một người thầy, giờ đây phải hội tụ đủ cả ba yếu tố.
Nhà sư phạm, nhà khoa học và người nghệ sĩ.
Làm đúng vai trò đó, người thầy không chỉ xóa được.
Việc bỏ rơi học sinh mà còn tự cứu tình yêu nghề trong mình giữa muôn ngàn thử thách.
Trong quá trình giảng dạy thì tôi nhận thấy rằng khi chúng ta yêu thích một cái gì đó.
Thì chúng ta sẽ làm rất tốt việc đấy.
Vậy thay vì là chúng ta cứ cố gò ép về mặt kiến thức.
Thì hãy tạo cho các em sự yêu thích.
Và từ sự yêu thích đó các em sẽ tự tìm tòi kiến thức.
Và thậm chí và với thế hệ trẻ hiện nay.
Có khả năng các em còn có thể tìm tòi kiến thức được nhiều hơn các thầy cô.
Qua cái chuyên đề này thì tôi muốn gửi gắm.
Tới tất cả các đồng chí giáo viên của nhà trường.
Cũng như là các em học sinh là tôi, hiệu trưởng đã thay đổi.
Mong muốn các thầy cô giáo cũng thay đổi.
Và các em học sinh cùng các thầy cô giáo.
Thay đổi để xây dựng một cái ngôi trường hạnh phúc.
Chúng tôi quan tâm đến những cái học sinh.
Đặc biệt là những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Và những học sinh mà có cái khó khăn về trong học tập.
Thì chúng tôi sẽ phải tăng cường nhiều hơn.
Giáo viên phải dành thời gian quan tâm đến học sinh nhiều hơn.
Để không một em nào bị bỏ rơi trong lớp học, trong trường học.
Và khi mà đã có những cái học sinh hạnh phúc.
Thì sẽ có những lớp học hạnh phúc.
Và chắc chắn rằng sẽ có trường học hạnh phúc.
Hướng đến mục tiêu xây dựng một môi trường sư phạm tân tiến.
Thân thiện với chất lượng giáo dục cao.
Đào tạo thế hệ tương lai của đất nước.
Tiệm cận nhu cầu của cuộc sống hiện đại, hội nhập và phát triển.
Nhiều ngôi trường nằm trong hệ thống công lập.
Đã mạnh dạn chọn hướng đi mới.
Đặt những viên gạch đầu tiên theo xu hướng giáo dục hiện đại.
Để góp phần tạo chuyển biến tích cực trong sự nghiệp giáo dục.
Nếu như trước đây, các trường tiểu học thuộc hệ thống công lập.
Thường chỉ tập trung dạy văn hóa mà chủ yếu là toán và tiếng Việt.
Thì giờ đây, quan niệm này đã được nhìn nhận lại.
Những ngày hội ngoại ngữ được tổ chức thường xuyên.
Trở thành sân chơi quen thuộc tại ngôi trường công lập này.
Giúp học sinh có thêm môi trường để thực hành kỹ năng giao tiếp.
Bằng tiếng Anh, tiếng Pháp hay tiếng Nhật.
Có thêm những hiểu biết về văn hóa và con người các quốc gia trên thế giới.
Từ đó đã thúc đẩy đam mê học ngoại ngữ đối với các em học sinh trong toàn trường.
nhà trường cũng phải xây dựng cái lộ chỉnh cho nhà trường đến năm hai nghìn hai mươi năm
Và mục tiêu đến năm 2030.
Thì cái đầu tiên mà nhà trường trường Đinh Tiên Hoàng đang thực hiện và hướng tới.
Để đạt kết quả cao nhất đó là xây dựng một cái môi trường đa ngôn ngữ.
Đa ngôn ngữ ở đây có nghĩa là nhà trường sẽ có những cái mô hình học tiếng Anh.
Học chương trình song ngữ tiếng Pháp và câu lạc bộ tiếng Nhật.
Đấy là cái đầu tiên.
Từ cái ngoại ngữ phát triển thì cái mở rộng tầm nhìn ra ngoài quốc tế.
Nó sẽ tốt hơn rất là nhiều và sẽ tiếp cận nhanh nhẹn, nhanh nhạy cái việc tiếp cận.
với lại thế giới.
Để tạo nền móng vững chắc cho chất lượng giảng dạy các môn ngoại ngữ.
Đội ngũ giáo viên chính là chìa khóa.
Do vậy, ban giám hiệu trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng đã đặt mục tiêu tuyển chọn.
Và đào tạo giáo viên giỏi là mục tiêu quan trọng nhất.
Bên cạnh đó, phương pháp giảng dạy hiện đại kết hợp phương pháp nghe nhìn.
Giao tiếp, các ứng dụng công nghệ thông tin thường xuyên được cập nhật, giúp học sinh chủ động.
Tích cực và tự tin trong giao tiếp.
Trong học tập và trong các hoạt động chung của nhà trường.
Với yêu cầu của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì cơ sở vật chất là một trong những yếu tố quan trọng quyết định sự thành công.
Bởi vậy, với những ngôi trường mà cơ sở vật chất còn rất nhiều hạn chế và khó khăn.
Thì sự sáng tạo, nhanh nhạy và quyết đoán của hiệu trưởng trong việc huy động các nguồn lực.
Sẽ càng có ý nghĩa hơn bao giờ hết.
Đối với lại trường tiểu học Nguyễn Công Trứ.
Thì ngôi trường của chúng tôi thì chỉ có 1.650 mét vuông và chúng tôi có 1.138 học sinh.
Thì chúng tôi cái sân chơi rồi bãi tập để phục vụ cho giáo dục toàn diện thì tôi cho là hạn chế.
Thế tuy nhiên thì để mà đáp ứng cho cái việc giáo dục các cháu.
Đặc biệt là các chương trình trải nghiệm đấy thì đây là một khó khăn lớn.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là mọi cái khó khăn thì rồi mình cũng phải vượt qua.
Để mà mình thực hiện tốt cái chương trình này.
Trong quá trình làm thì chúng tôi có một lực lượng giáo viên.
Phải rất là sáng tạo để chúng ta hoàn thành được cái nhiệm vụ giáo dục mới.
Thì chương trình trải nghiệm sáng tạo là một cái chương trình mà tôi cho là nó rất là tuyệt vời.
Ý nghĩa đối với các cháu.
Thì tôi có thể lấy một cái ví dụ như là một cái phòng ăn của chúng tôi.
Thì buổi trưa nó sẽ là phòng ăn.
Nhưng mà buổi chiều thì chúng tôi sẽ phải khắc phục để nó sẽ trở thành một cái phòng.
Mà các con có thể tham gia một hoạt động trải nghiệm nào đó.
Ngay trên một cái phòng rộng mà có thể chứa được đến 300 học sinh.
Khi học sinh đến trường ấy, để trước hết để cho các bé nó được hạnh phúc.
Thì nó phải được đáp ứng những cái yêu cầu tối thiểu.
Tôi nghĩ là các giờ học của các con đều phải vui.
Giờ ăn của các con thì các con phải được ăn những thức ăn đảm bảo.
Để chất lượng, sạch sẽ.
Nước uống của các con thì phải là nước uống tinh khiết.
Đấy là những cái điều kiện mà rất là cơ bản.
Thì ở trường chúng tôi đã quan tâm từ những cái rất nhỏ như thế.
Mọi thứ diễn ra xung quanh các con thì chúng tôi luôn luôn quan tâm cái sự an toàn.
Muốn hạnh phúc trước hết phải an toàn.
Và tôi thì tôi nghĩ là những cái thứ mà những cái đáp ứng tối thiểu nhất.
Cho các con thì ở trường tôi đã có.
Và chúng tôi thì mong muốn những thứ hơn thế.
Ngoài cái điều kiện cơ sở vật chất ra thì chúng tôi cũng đã có những cái việc rất là cụ thể.
Các thầy cô của chúng tôi sẽ đón con từ cổng.
Và mở đầu cho một cái ngày các con đến trường là nụ cười.
Và đến một cái từ khóa mà chúng tôi chia sẻ với nhau.
Và nhiều thứ nữa.
Chúng ta.
Cố gắng thì tôi nghĩ rằng là.
Dung nhà trường là một xã hội thu nhỏ.
Và để xã hội ấy hạnh phúc, thì hiệu trưởng với vai trò người lãnh đạo cao nhất.
Cần thay đổi tư duy, cách nghĩ, quan điểm quản trị, cách thức điều hành.
Từ tư duy quản lý, mệnh lệnh, hành chính sang tư duy phục vụ.
Và đặt lợi ích sự hài lòng của khách hàng lên hàng đầu.
Bên cạnh lực đẩy về hệ điều hành, không thể thiếu lực kéo là hệ giá trị, tầm nhìn chiến lược.
Khát khao đạt đến sẽ dẫn dắt người chèo lái con thuyền giáo dục ở mỗi nhà trường đi đúng hướng và cán đích. Đến đây thì thời lượng.